hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tử vong do Covid-19. Cộng dồn số ca mắc Covid-19 tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 đến nay là 186.998 ca. Tính từ 16 h ngày 16 tháng 2 đến 16 h ngày 17 tháng 2, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Ghi nhận 36.200 ca nhiễm mới, trong đó có 10 ca nhập cảnh và 36.190 ca ghi nhận trong nước.
Tăng 1.467 ca so với ngày trước đó, tại 62 tỉnh thành phố, có 25.345 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 3 893 ca, Thái Nguyên 2 478 ca.
Quảng Ninh 2 477 ca, Hải Phòng 1 548 ca, Phú Thọ 1 417 ca, Vĩnh Phúc 1 362 ca, Bắc Ninh một.
Ba trăm sáu mươi hai ca, Nghệ An 1.352 ca, Hải Dương 1.530 ca, Nam Định 1.344 ca, Hòa Bình 1.256 ca, Bắc Giang 1.212 ca, Thái Bình 877 ca, Thanh Hóa 816 ca, Lào Cai 820 ca.
Sơn La 779 ca, Yên Bái 741 ca, Hưng Yên 709 ca, Đà Nẵng 705 ca, Tuyên Quang 666 ca, Quảng Nam 614 ca, Bình Định 588 ca, Quảng Bình 569 ca, Hà Tĩnh 545 ca, Đắk Lắk 484 ca, Khánh Hòa 484 ca, Hồ Chí Minh 483 ca, Quảng Trị 444 ca, Lạng Sơn 425 ca, Phú Yên 381 ca, Lâm Đồng 374 ca, Gia Lai 342 ca, Cao Bằng 285 ca, Quảng Ngãi 265 ca, Bình Phước 264 ca, Thừa Thiên Huế 241 ca, Đắk Nông 225 ca, Hà Nam 219.

Bình Thuận 105 ca, Đồng Nai 91 ca, Bình Dương 79 ca, Bến Tre 71 ca, Vĩnh Long 67 ca, Kiên Giang 64 ca, Trà Vinh 59 ca, Bạc Liêu 58 ca, Tây Ninh 37 ca, Đồng Tháp 27 ca, Hậu Giang 19 ca, Long An 13 ca, An Giang 12 ca, Sóc Trăng 12 ca, Ninh Thuận 11 ca, Cần Thơ 11 ca và Tiền Giang 6 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là Ninh Bình giảm.
Một ba trăm mười sáu ca, Hải Dương giảm 248 ca và Bình Định giảm 217 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó là Quảng Ninh tăng 941 ca, Bắc Giang tăng 401 ca và Hòa Bình tăng 282 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 30.321 ca trên ngày.
Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 200 ca mắc Covid-19 do biến thể Omicron.
Tại thành phố Hồ Chí Minh 97 ca.

mười một ca đà nẵng
Ca, Kiên Giang bốn.
Ca, Quảng Ninh hai mươi.
Ca, Thanh Hóa.
Ca, Hải Dương 2.
Ca, Hải Phòng một.
Ca, Long An 2.
Ca, Bà Rịa.
Ca, Bình Dương.
Ca, Lâm Đồng một.
Ca, Ninh Bình một.
Ca, Hưng Yên 6.
Ca và Bình Phước.
Về tình hình dịch Covid-19 tại Việt Nam, kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 2.643.024 ca nhiễm, đứng thứ 34 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 145 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, tức bình quân cứ 1 triệu người thì có 26.762 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2.635.814 ca, trong đó có 2.252.148 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao.
Trong đợt dịch này, thành phố Hồ Chí Minh 517.580 ca, Bình Dương 293.356 ca, Hà Nội 183.824 ca, Đồng Nai 100.319 ca và Tây Ninh 88.904 ca.
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Số bệnh nhân khỏi bệnh được công bố trong ngày là 5.810 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi là.

Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3 mười bảy ca.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ là 2.299 ca.
Thở oxy dòng cao HFNC 331 ca.
Thở máy không xâm lấn 79 ca.
Thở máy xâm lấn 292 ca.
Về số bệnh nhân tử vong, tính từ 17 h 30 ngày 16 tháng 2 đến 17 h 30 ngày 17 tháng 2, ghi nhận 90 ca tử vong.
tại thành phố hồ chí minh có bốn bệnh nhân tử vong
Ca, trong đó có 2 ca từ các tỉnh chuyển đến là Bình Thuận 1 ca và Bình Định 1 ca.
Các tỉnh thành phố khác: Hà Nội 19 ca, Đà Nẵng 8 ca, Nam Định 7 ca trong 2 ngày, Kiên Giang 6 ca, Bình Thuận 5 ca, Bình Phước 3 ca trong 2 ngày, Bà Rịa Vũng Tàu 2 ca, Bắc Ninh 2 ca, Đồng Nai 2 ca, Đồng Tháp 2 ca, Hải Dương 2 ca, Hải Phòng 2 ca, Khánh Hòa 2 ca, Lạng Sơn 2 ca, Ninh Bình 2 ca, Quảng Nam 2 ca, Quảng Ngãi 2 ca trong 2 ngày, Sóc Trăng 2 ca, Bắc Giang 1 ca, Bến Tre 1 ca, Bình Định 1 ca, Bình Dương 1 ca, Cần Thơ 1 ca, Đắk.
Lắc 1 ca, Đắk Nông 1 ca, Hà Nam 1 ca, Hậu Giang 1 ca, Phú Yên 1 ca, Quảng Trị 1 ca, Thái Bình 1 ca, Thái Nguyên 1 ca và Tiền Giang 1 ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 84 ca. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 39.278 ca, chiếm tỷ lệ 1,5% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 129 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49 và xếp thứ ba trong khối các nước ASEAN. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ và xếp thứ tư trong khối các nước ASEAN.
Thời gian gần đây, số ca tử vong do Covid-19 giảm mạnh.
Theo số liệu mới nhất, những người đã tiêm ba mũi vaccine có nguy cơ tử vong vì COVID-19 thấp hơn những người chưa tiêm đến 94.
Phải chăng vaccine mũi ba chính là lý do khiến ca tử vong trên toàn thế giới giảm mạnh?
Báo cáo của Văn phòng Thống kê Quốc gia Anh ONS đã xem xét 70.000 ca tử vong do COVID-19 ở Anh từ tháng 7 đến tháng 12 năm 2021.
Cho thấy tỷ lệ tử vong là 23,6 trên 100.000 người đã tiêm hai mũi vaccine.
So với 356,5 trên 100.000 người chưa tiêm chủng.
Trước đó vào cuối năm 2021, tỷ lệ tử vong bỗng tăng nhanh, từ 92 trên 100.000 người vào tháng 10 lên tới 221 vào tháng 11 và 368 vào tháng 12.
Nếu so sánh trong 6 tháng, từ tháng 7 đến tháng 12 năm 2021, đối với người đã tiêm mũi 2, tỷ lệ này đã tăng gần 6 lần.
Từ 67,2 trên 100.000 người vào tháng 7 lên 367,7 trên 100.000 người vào tháng 12.
Điều này cho thấy có thể khả năng bảo vệ của hai mũi vaccine đã bắt đầu suy yếu theo thời gian.
Báo cáo cho biết, điều này chính đã thúc đẩy việc tiêm chủng vaccine mũi thứ ba.
Nhưng điều quan trọng là báo cáo của ONS đã cho thấy nguy cơ tử vong liên tục giảm dần sau mỗi tháng kể từ tháng 9, khi chính phủ Anh bắt đầu triển khai tiêm mũi thứ ba.
Kết quả cho thấy, đối với những người trên 90 tuổi là nhóm người dễ bị tổn thương nhất.
Tỷ lệ tử vong đã giảm từ 3.237 trên 100.000 người.
Xuống còn 343 trên 100 người sau khi tiêm mũi vaccine thứ ba, nghĩa là đã giảm 89.
Chỉ tính riêng trong tháng 12 năm 2021, khi phát hiện biến thể Omicron, số ca tử vong là 462 trên 100.000 ở người chưa tiêm chủng.
Với những người đã tiêm mũi 3, tỷ lệ này đã giảm xuống còn 24,5 trên 100.000 người, nghĩa là đã giảm đến 94% theo Times of India.
Quý vị thân mến, thực tế cho thấy vaccine COVID-19 đang là biện pháp hữu hiệu nhất.
Đối với covid mười chín.
Bởi vậy đừng ngần ngại, hãy chủ động tiêm vaccine phòng chống theo quy định của Bộ Y tế.